Chủ đầu tư dự án cầu vượt đi bộ Suối Tiên, quận Thủ Đức, tp Hcm đã có báo cáo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Về nguyên nhân gây ra vụ xe container và chạm cầu vượt đi bộ Suối Tiên, quận Thủ Đức vào ngày 13 tháng 11.
Sau khi xảy ra sự cố, chủ đầu tư và đơn vị tư vấn thiết kế đã tiến hành đo, kiểm tra mốc tọa độ và độ cao của đường.
Độ cao trụ cầu. Kết quả cho thấy độ cao mặt đường nhựa nằm trong khoảng cách cho phép.
Tuy nhiên, chiều cao thực tế của cầu chỉ đạt 4,44 m, trong khi chiều cao quy chuẩn cho phép là 4,75 m.
Như vậy thiết kế cầu thấp hơn 0,31 m. Ngoài ra, vị trí xây dựng cầu dịch chuyển 14 m so với vị trí ban đầu.
Nhưng đơn vị tư vấn thiết kế thiếu kiểm tra cao độ, giám sát thiếu kiểm tra số liệu để thông báo cho chủ đầu tư.
Trong khi đó, đơn vị thi công xong không đo đạc, kiểm tra có đủ cao độ hay không mà đã cho xe cộ lưu thông qua lại.